Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 9 tháng 11 là ngày pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Công an các đơn vị địa phương đã có rất nhiều hoạt động thiết thực, tích cực để hưởng ứng ngày này.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng cập nhật các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý cùng với biên tập viên Hiền Minh.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 12 bị cáo.
Có đơn kháng cáo trong vụ án gang thép Thái Nguyên Tisco.
Dự kiến phiên tòa sẽ được diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 9 tháng 11 đến hết ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Tại phiên tòa xét xử phúc thẩm, bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty thép Việt Nam VNS.
Do sức khỏe yếu nên.
Đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Trong phiên tòa sáng nay, phần lớn hội đồng xét xử dành thời gian cho phần thủ tục kiểm tra căn cước.
Và công bố bản án sơ thẩm cùng với nội dung kháng cáo của các bị cáo.
Cũng như người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Trong phần thủ tục, bị cáo Đỗ Xuân Hòa, nguyên kế toán trưởng Tisco.
Có đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa do luật sư bào chữa của bị cáo Hòa đang phải cách ly, không đến được phiên tòa.
Trước đề nghị này, hội đồng xét xử đã dành thời gian hội ý.
Sau đó chủ tọa cho biết vẫn quyết định tiếp tục phiên phúc thẩm.
Trước đó vào tháng 4 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án.
Theo nhận định của hội đồng xét xử cấp sơ thẩm.
Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên do Tisco làm chủ đầu tư.
Cấp quyết định đầu tư là Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Năm 2007, đơn vị trúng thầu xây dựng là Tập đoàn Khoa học Công nghệ và Thương mại Luyện kim Trung Quốc MCC.
Giá trị hợp đồng trọn gói hơn 160 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, các bị cáo trong vụ án đã không thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Không đạt được hiệu quả của dự án mà còn gây thất thoát số tiền đặc biệt lớn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra mở rộng làm rõ sai phạm trách nhiệm.
Của các đối tượng liên quan trong vụ án vi phạm quy định của nhà nước.
Về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Và các đơn vị có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 16 tháng 4 năm 2021.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Các đối tượng tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý không báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng.
Giữ lại 3.848.000 đô la Mỹ tiền giảm giá mua nguyên liệu.
Có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Ngày 3 tháng 11 năm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Thay đổi quyết định khởi tố vụ án hình sự số 06, khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định, lệnh như sau. 1.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với hai đối tượng gồm.
Lương Văn Hóa, nguyên tổng giám đốc và Nguyễn Văn Thanh Hải, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét đối với Nguyễn Thanh Tòng.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định lệnh trên theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định.
Để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, thu hồi, kê biên triệt để tài sản cho nhà nước.
Một đường dây đánh bạc lớn với tàng số hơn 2.000 tỷ đồng đã bị Công an Nghệ An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thùy Linh, sinh năm 1983, trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Linh là đối tượng có nhiều mối quan hệ phức tạp, thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Linh điều hành nhiều đường dây đánh bạc ở nhiều tỉnh thành như Hà Nội, Nghệ An, Lạng Sơn.
Mỗi tỉnh, Linh có một đại lý để thu gom bảng lô đề rồi giao dịch qua các phần mềm như Facebook, Zalo, Telegram.
Trợ lý đắc lực cho Linh là Lê Cảnh Toàn, sinh năm 1986, trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh và Vũ Thùy Hương, sinh năm 1984, trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Mỗi ngày số tiền các đại lý chuyển về cho Linh là từ 20 tỷ đến 30 tỷ đồng.
Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, các đối tượng tính tiền thắng thua bằng phần mềm chuyên dụng, nhắn tin cho nhau rồi xóa hết các dữ liệu.
Các đối tượng sử dụng nhiều tài khoản khác nhau và không sử dụng tài khoản chính chủ để thanh toán.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác minh trong thời gian từ đầu tháng 7 năm nay đến ngày 2 tháng 11 năm nay, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 2.000 tỷ đồng để đánh bạc.
Ban chuyên án cũng thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 34 điện thoại, hai máy tính xách tay, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt bị cáo Đinh Ngọc Thăng chú phần tuyên phạt bị cáo Đinh Ngọc Thắng, trú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang 13 năm.
Hồ Chí Minh quan tâm cho ý kiến.
Góp ý vào báo cáo phòng chống dịch thời gian qua và giải pháp để thực hiện mục tiêu năm tới.
Đại biểu Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Báo cáo chưa đề cập tới việc làm sao thúc đẩy sự mạnh dạn và ý thức của các bộ ngành và địa phương.
Đơn vị, nhất là các đơn vị tham mưu, để thấy được trách nhiệm của các cơ quan này.
Trong việc tham mưu cho chính phủ chỉ đạo hướng dẫn, dẫn chứng câu chuyện lô hàng.
Với hơn 22.000 lon sữa do đồng bào ta ở Australia ủng hộ cho trẻ em khó khăn.
Trong đại dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm đã xin ý kiến Cục An toàn thực phẩm và Cục Thú y.
Trong khi Cục Thú y chỉ trong 2 ngày trả lời đồng ý, thì Cục An toàn Thực phẩm lại đề nghị.
Thành phố Hồ Chí Minh hỏi chính phủ cách làm này đúng quy trình nhưng không đúng tinh thần.
Chống dịch như chống giặc và lô hàng cứu trợ Thành phố Hồ Chí Minh về gần một tháng chưa lấy ra được là lỗi do ai?
Theo đó, đại biểu Tô Thị Bích Châu cho rằng những việc mà địa phương cần xin ý kiến.
Về các quy định trong trường hợp nước sôi lửa bỏng như phòng chống dịch hiện nay.
Thì cần có cơ chế cho sự đột phá. Đề nghị chính phủ tạo ra cơ chế hành chính thực sự thông thoáng.
Quy được trách nhiệm của từng bộ ngành và từng cán bộ trong việc tham mưu kịp thời.
Cho chính phủ những việc cần thiết.
Cũng trong ngày hôm nay, ngày 9 tháng 11, Sở Y tế tp Hcm đã ban hành văn bản hướng dẫn tạm thời.
Thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Trong đó yêu cầu ngành y tế của 22 địa phương không xét nghiệm Covid-19 định kỳ.
Với quy mô toàn dân trên địa bàn.
Với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong 6 tháng.
Địa phương chỉ xét nghiệm người có ít nhất một trong các yếu tố sau.
Có triệu chứng nghi ngờ mắc Covid-19, cần điều tra dịch tễ, người đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4.
Người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế đề nghị các địa phương xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ.
Nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ.
Ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm tại các khu vực nguy cơ cao như chợ đầu mối, chợ truyền thống.
Bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện.
Có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ là tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ.
Xe ôm shipper thì tần suất xét nghiệm định kỳ hàng tháng bằng phương pháp xét nghiệm.
Real time PCR mẫu gộp 10. Tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch.
Của phường xã thị trấn.
Địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10% đối tượng, địa phương ở cấp độ 2 xét nghiệm 20% đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 3 và cấp độ 4 xét nghiệm 30% đối tượng.
Với các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ theo quy trình xử lý F0.
Tại cộng đồng, xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn với tất cả F1 trong cùng hộ gia đình.
Và người sống trong phạm vi ổ dịch, không phân biệt tiền sử tiêm chủng hay tiền sử mắc COVID-19.
Người dân tự xét nghiệm hoặc nhân viên y tế làm nếu người dân không tự làm được.
Tình hình dịch bệnh tại một số huyện ngoại thành ở thành phố Hồ Chí Minh đang rất căng thẳng.
Riêng huyện Hóc Môn khi dịch bắt đầu bùng phát trở lại đã có 6.700 ca được ghi nhận.
Trong tuần vừa qua.
Trước tình hình đó, ngành y tế thành phố và chính quyền huyện Hóc Môn đang cấp tốc khoanh vùng.
Và xử lý các ổ dịch mới bùng phát, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện tại toàn huyện Hóc Môn có 25 ổ dịch được phát hiện trong 2 tuần vừa qua.
Trong đó hai xã Xuân Thế Thượng và Bà Điểm là địa phương có số ca nhiễm nhiều nhất.
Với 9 ổ dịch được ghi nhận.
Đây cũng là hai xã có nhiều khu nhà trọ, khu công nghiệp và tiếp giáp với các quận huyện cũng như tỉnh khác.

Những cái ca F0 nó sẽ ở ngoài cộng đồng rất là nhiều.
Khi mở cửa ra cái là tất nhiên là phải dính thôi.
Giờ đã được mở cửa thì một số người thậm chí mà người ta buôn bán nhỏ.
Thì người ta cũng không biết rõ cái nguồn lây ở đâu.
Rồi khi mà họ về cái nhà trọ thì họ nhẹ và không có cái triệu chứng.
Cho nên họ tiếp xúc với nhiều người chung quanh.
Cho nên là cái lây lan cũng do một phần người ta chủ quan.
Huyện Hóc Môn đang cấp bách triển khai các phương án ứng phó với dịch.
Cụ thể, sau khi có quyết định cách ly tại nhà, các F không cách ly tại nhà.
Sẽ dán biển cảnh báo trước cửa và tăng cường giám sát f.
Tự cách ly phát thuốc điều trị.
Địa phương cũng triển khai đẩy nhanh xét nghiệm.
Để khoanh vùng các ổ dịch trong phạm vi hẹp nhất.
Và theo dõi diễn tiến của ổ dịch trong cộng đồng.
Để xác định các ổ dịch nóng để áp dụng các biện pháp mạnh hơn.
Sau khi chúng tôi là phát hiện ra những cái ca ở trong cộng đồng tăng như vậy.
Mà đặc biệt là các cái ổ dịch chúng tôi đã bóc tách ra những cái ca F0 này.
Và tiến hành cho phong tỏa những cái vùng địa phương.
Đồng thời cho cách ly thực hiện 5K nghiêm ngặt tại ở những cái vùng này.
Và tiến hành là nói chung những cái ca.
Này là không có cái triệu chứng, thành thử chúng tôi tiến hành là cấp thuốc.
Để người ta uống và theo dõi điều trị tại nhà.
Nếu trường hợp trở nặng là chúng tôi tiến hành là chuyển đi là tuyến trên.
Mà cụ thể là chuyển lên bệnh viện Hóc Môn.
Để kịp thời ngăn chặn dịch bệnh và giảm thiểu đến mức tối đa số ca tử vong.
Sở Y tế tp hcm đã ngay lập tức bổ sung cho huyện Hóc Môn 15 trạm y tế lưu động.
Bao gồm 10 trạm của Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Năm trạm còn lại thuộc Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn.
Bên cạnh đó, mỗi xã thị trấn của huyện Hóc Môn.
Cũng chủ động thành lập ít nhất một trạm y tế lưu động trên địa bàn.